Chiều nay ngày 8 tháng 5, tại trụ sở Chính phủ, Thủ tướng Phạm Minh Chính, trưởng ban chỉ đạo nhà nước các công trình dự án quan trọng quốc gia, trọng điểm ngành giao thông vận tải.
Chủ trì phiên họp thứ 11 của Ban chỉ đạo. Cùng dự có Phó Thủ tướng Chính phủ Trần Hồng Hà.
Sau cuộc họp lần thứ 10, Ban chỉ đạo nhà nước các công trình dự án quan trọng quốc gia, trọng điểm ngành giao thông vận tải.
Cách đây hơn một tháng, Bộ Giao thông Vận tải đã tổ chức khánh thành đưa vào sử dụng dự án Cam Lâm Vĩnh Hảo 79 km và thông xe kỹ thuật 30 km thuộc dự án Diễn Châu Bãi Vọt.
Nâng tổng chiều dài khai thác trên trục cao tốc Bắc Nam là 1.187 km và tổng chiều dài đường bộ cao tốc cả nước lên trên 2.000 km.
Đây là những sản phẩm cụ thể, cân đo, đong đếm được, được nhân dân đón nhận hồ hởi, tạo điều kiện phát triển kinh tế xã hội các địa phương.
Đặc biệt, Bộ Công Thương đã chỉ đạo các đơn vị thuộc bộ tích cực khẩn trương thực hiện thẩm định hồ sơ thiết kế, di rời đường điện, vấn đề nhập khẩu cát cho các dự án trọng điểm.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã cung cấp ngưỡng chịu mặn của cây trồng, độ nhiễm mặn của nước nuôi trồng thủy sản để đánh giá khả năng dùng cát biển cho các dự án giao thông.
Cùng với đó, các bộ ngành khác đã và đang tiếp tục giải quyết các công việc thuộc chức năng nhiệm vụ của mình để đẩy nhanh tiến độ thực hiện các công trình.
Thủ tướng Phạm Minh Chính biểu dương sự nỗ lực cố gắng của các bộ ngành địa phương, biểu dương tinh thần trách nhiệm của các kỹ sư, công nhân, người lao động ngành giao thông.
Bày tỏ vui mừng việc Bí thư, Chủ tịch Ủy ban nhân dân các tỉnh đã tích cực vào cuộc, đôn đốc trên các công trường, nhất là thời gian gần đây bắt đầu nắng nóng.
Thi công trong điều kiện khó khăn để chung tay xây dựng hệ thống hạ tầng giao thông hiện đại, đồng bộ, góp phần thực hiện thắng lợi nghị quyết Đại hội Đảng 13.
Theo Thủ tướng, khối lượng công việc triển khai năm 2024 là rất lớn, thời gian còn lại chỉ còn 7 tháng.
Đòi hỏi các bộ ngành địa phương cần tích cực quyết liệt hơn nữa, tập trung tháo gỡ các khó khăn vướng mắc.
Hiện vấn đề nổi lên hiện nay là công tác giải phóng mặt bằng.
Vì vậy, yêu cầu các địa phương xác định công tác giải phóng mặt bằng là nhiệm vụ trọng tâm, huy động cả hệ thống chính trị để giải quyết dứt điểm công tác giải phóng mặt bằng.
Đề nghị các địa phương cố gắng thực hiện xong trong quý 2 năm nay.
Thủ tướng cũng đề nghị các bộ ngành đi kiểm tra, đôn đốc, tháo gỡ khó khăn cho các dự án, cùng các địa phương đánh giá lại cái được, chưa được, khó khăn để tháo gỡ.
Lập tiến độ di rời bàn giao mặt bằng các công trình kỹ thuật ở các địa phương, bảo đảm kỹ mỹ thuật các dự án.
Các địa phương cũng tích cực tìm hiểu tình hình để triển khai nhanh.
Ủy ban quản lý vốn nhà nước tại doanh nghiệp vào cuộc tích cực, các dự án trước đây thuộc tập đoàn, tổng công ty nhà nước phụ trách làm với tốc độ chậm thì nay được triển khai nhanh như các dự án nhà ga, cảng hàng không.
Thủ tướng mong muốn các công trình phải được đẩy nhanh tiến độ nhưng phải bảo đảm chất lượng, yêu cầu kỹ mỹ thuật, cho rằng vấn đề hiện nay là giải phóng mặt bằng, di rời hạ tầng kỹ thuật, nếu được thực hiện tốt thì sẽ tạo điều kiện thuận lợi hơn cho thi công, bảo đảm thậm chí vượt tiến độ đề ra.
Vấn đề khó khăn nữa là thiếu nguyên vật liệu, do đó phải tìm rõ nguyên nhân, đề ra các giải pháp. Một vấn đề nữa là vốn cho thi công.
Theo Thủ tướng, nếu thúc đẩy triển khai nhanh các công trình trọng điểm thì sẽ thúc đẩy giải ngân vốn đầu tư công, tạo không gian phát triển mới, các khu đô thị, khu công nghiệp mới, tạo sinh kế cho người dân.
Các tỉnh, thành phố đôn đốc các nhà thầu huy động đầy đủ nhân vật lực để thi công, đồng thời kiểm soát chặt chẽ tiến độ, chất lượng và kịp thời tháo gỡ các khó khăn vướng mắc, đáp ứng kế hoạch đề ra.
Với các dự án chậm tiến độ, cần chỉ đạo các nhà thầu bổ sung nhân vật lực để triển khai thi công bù tiến độ, để chung tay xây dựng hệ thống hạ tầng giao thông hiện đại, đồng bộ, góp phần thực hiện thắng lợi nghị quyết Đại hội Đảng.